Sáng nay khi đi vào sát bờ biển các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Phú Yên, áp thấp nhiệt đới suy yếu từ cơn bão số 10 đã suy yếu thành một vùng áp thấp.
Bên cạnh đó, vùng biển phía đông bắc Philippines có một cơn bão tên quốc tế là Atsani đang hoạt động với sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, tức là từ 90 đến 100 km một giờ, giật cấp.
Hồi 7 giờ, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở khoảng 14 độ Vĩ Bắc, 109,4 độ Kinh Đông, trên vùng biển ven bờ các tỉnh Bình Định, Phú Yên.
Sức gió mạnh nhất trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, dưới 40 km một giờ.
Dự báo trong 12 giờ tới, vùng áp thấp tiếp tục di chuyển theo hướng Tây và tan dần.
Trong ngày và đêm nay, mùng 6 tháng 11, ở các tỉnh Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi và Bình Định có mưa to với tổng lượng mưa phổ biến.
Từ 80 đến 150 mm, Quảng Bình, Quảng Trị, Con Tum, Gia Lai có mưa vừa, mưa to với tổng lượng mưa phổ biến từ 50 đến 80 mm.
Về cơn bão Asani, hồi 7 giờ ngày 6 tháng 11, vị trí tâm bão ở khoảng 21 độ Vĩ Bắc, 122 độ Kinh Đông, cách đảo Đài Loan khoảng 180 km về phía đông nam.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 15 km, đi vào Biển Đông.